Sau 15 ngày cách ly, cả nước đã xảy ra 226 vụ tai nạn giao thông, làm 128 người tử vong và 158 người bị thương.
Bình quân mỗi ngày xảy ra 16 vụ tai nạn giao thông, tử vong 9 người, bị thương 11 người, giảm cả ba tiêu chí.
Trong những ngày thực hiện cách ly, những hành vi tham gia giao thông cố tình vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Cá biệt trường hợp tụ tập lạng lách đánh võng đua xe trái phép đã bị lên án và xử lý nghiêm.
Lực lượng chức năng và người dân đã nhất trí, đồng lòng cùng thực hiện quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh, bảo đảm an toàn giao thông cho bản thân và mọi người.